Tại xã Mậu Đức, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An vào ngày hôm nay, tuyến đường từ Mậu Đức đi xã Thạnh Ngàn.
Đã bị hai điểm sạt lở nghiêm trọng tại bản Kẻ Nóc và bản Na Đười.
Ước tính gần 400 mét khối đất đá đổ lấp và gần như chắn ngang hết mặt đường, gây ách tắc giao thông.
Đồng thời mưa lớn đã làm sập hoàn toàn một ngôi nhà cấp 4 ở bản Tròm Bòi, xã Mậu Đức.
Lãnh đạo huyện Con Cuông đã đi khảo sát, kiểm tra và huy động phương tiện, công nhân xử lý đất đá bị sạt lở và thông tuyến.
Trước đó, trên quốc lộ 7, đoạn qua khu vực eo vực Bồng, xã Bồng Khê, huyện Con Cuông cũng đã bị sạt lở đất đá.
Từ trên núi xuống mặt đường làm ách tắc giao thông và uy hiếp đến tính mạng người dân.
Hiện trên địa bàn huyện miền núi Con Cuông vẫn đang có mưa lớn, có nguy cơ lũ quét, lũ ống và sạt lở đất.
Huyện đã cắt cử người túc trực kiểm tra các điểm có nguy cơ sạt lở cao để có biện pháp phòng tránh.